Thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc bé trai 10 tuổi bị mắc kẹt trong lòng cọc bê tông.
Vào lúc 18 h 42 phút tối nay, ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Nạn nhân được xác định đã tử vong.
Lực lượng cứu hộ sẽ tính phương án xử lý sự cố tại công trình sau khi xác định nạn nhân đã tử vong.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp, việc xác định cháu bé tử vong là do nhiều cơ quan cùng đánh giá.
Dựa vào thời gian bé gặp nạn, tình trạng rơi vào ống cọc có độ sâu.
Lực lượng cứu hộ đang tìm mọi cách đưa cháu bé lên mặt đất để gia đình lo hậu sự.
Quá trình giải quyết tại hiện trường, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã chia nhiều ca kíp để rút ngắn thời gian.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện nay, sau khi hội trần, gặp gỡ gia đình và đánh giá của cơ quan chuyên môn.
Cơ quan chức năng đã xác định cháu bé đã tử vong. Dự kiến trong tối nay mùng 4 tháng 1, thi thể nạn nhân được đưa lên.
Như vậy là sau hơn 4 ngày, hàng trăm người cùng các phương tiện đã được triển khai để thực hiện công tác cứu nạn.
Tuy nhiên, lòng cọc bê tông quá nhỏ, nhân viên cứu nạn không thể thả dây để chui xuống.
Việc giải cứu gặp nhiều khó khăn do nền địa chất cứng và phương tiện thiết bị phải điều động từ nơi khác.
Nên tiến độ bị chậm so với mục tiêu đề ra.
Một diễn biến mới nhất liên quan đến vụ án Việt Á, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa khởi tố hai bị can.
Lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định bà Nguyễn Thị Thanh Thủy, nguyên chuyên viên Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Và bà Nguyễn Bạch Thùy Linh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên SNB Holdings.
Đã có hành vi lợi dụng ảnh hưởng, can thiệp tác động, lãnh đạo một số bộ ngành, tạo điều kiện giúp cho công ty Việt Á.
Trong quá trình sản xuất kinh doanh bộ sinh phẩm xét nghiệm covid mười chín để trục lợi.
Hành vi trên phạm vào tội lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi, quy định trong Bộ luật hình sự.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Nguyễn Thị Thanh Thủy và Nguyễn Bạch Thùy Linh.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên.
Theo đúng quy định của pháp luật. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Ra soát, kê biên, phong tỏa tài sản của các đối tượng để đảm bảo triệt để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Sau 2 tuần xét xử và nghị án, vào sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án 36 bị cáo trong vụ án công ty AIC dự thầu.
Tại Bệnh viện Đồng Nai, trong đó bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc AIC.
Bị phạt 16 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, 14 năm tù về tội đưa hối lộ, tổng hợp là 30 năm tù.
Tòa tuyên phạt nguyên Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai Trần Đình Thành 11 năm tù, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đinh Quốc Thái 9 năm tù cùng về tội nhận hối lộ. Phó Tổng Giám đốc AIC Trần Mạnh Hà đang bỏ trốn, bị phạt 25 năm tù về hai tội.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Các bị cáo còn lại bị phạt từ 30 tháng tù treo đến 19 năm tù.
Bản án sơ thẩm nhận định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, hành vi của các bị cáo đã xâm phạm quy định quản lý nhà nước về đấu thầu.
Gây thiệt hại tài sản lớn cho nhà nước, cần phải áp dụng hình phạt nghiêm khắc, tương xứng với mức độ hành vi phạm tội của các bị cáo.
Nhằm cảnh cáo, gian đe và nâng cao chất lượng công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trong giai đoạn hiện nay.
Hội đồng xét xử đánh giá trong vụ án này, bị cáo Nhàn đã bỏ trốn ra nước ngoài, cơ quan điều tra đã ra lệnh truy nã quốc tế đặc biệt nhưng không có kết quả.
Căn cứ vào lời khai của các bị cáo, kết luận giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an về chữ ký đứng tên Nguyễn Thị Thanh Nhàn và các tài liệu chứng cứ khác trong hồ sơ vụ án.
Hội đồng xét xử xác định Nguyễn Thị Thanh Nhàn chỉ đạo một số phó tổng giám đốc và nhân viên cấp dưới liên hệ phối hợp với chủ đầu tư.
Các đơn vị tư vấn, thẩm định giá để thực hiện các hành vi thông thầu, gian lận trong đấu thầu, hạn chế hoặc loại trừ cạnh tranh trong đấu thầu.
Giúp công ty AIC trúng 16 gói thầu, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 148 tỷ đồng.
Năm đối tượng có hành vi vi phạm ở trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9806D tại thị trấn Vôi, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này khởi tố và bắt giam.
Đó là Thân Văn Hòa, Trần Văn Quyền, Trần Văn Nam, Nguyễn Ngọc Tuyến đều là phó giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9806D và Trương Ngọc Tân là nhân viên.
Các đối tượng đã khai nhận hành vi nhận hối lộ trong quá trình đăng kiểm từ tháng 3 năm 2021 đến nay với số tiền hàng tỷ đồng.
Để bỏ qua một số lỗi của các xe ô tô đến kiểm định và cấp giấy đăng kiểm.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở nơi làm việc của các đối tượng, Công an tỉnh Bắc Giang đã thu giữ hơn 500 triệu đồng cùng nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Trong đó, hai đối tượng đã nộp 1 tỷ 450 triệu đồng để khắc phục hậu quả.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, công an huyện Nhà Bè và cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh cũng đã làm rõ nhiều tình tiết thủ đoạn của các trung tâm đăng kiểm.
Trong đó có trung tâm đăng kiểm 5017D ở huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Động thái này liên quan trực tiếp đến vụ án môi giới hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ, giả mạo trong công tác.
Xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm phía Nam mà cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh và các đơn vị liên quan đang thụ lý điều tra xử lý.
Theo đó, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh xác định bị can Hồ Hữu Tài, giám đốc Trung tâm đăng kiểm 5017D huyện Nhà Bè không đi học và không biết chữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhà Bè đã khởi tố 10 người tại trung tâm đăng kiểm này.
Một thông tin đáng chú ý khác.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai vừa triệt phá thành công đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh, bắt quả tang hai đối tượng, thu giữ hai bánh heroin.
Cụ thể vào chiều ngày 3 tháng 1, tổ công tác bắt quả tang Lý A Thái, trú tại huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu, đang vận chuyển trái phép một bánh heroin từ Lai Châu sang Lào Cai để bán.
Khi tới địa bàn xã Minh Lương, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Mở rộng điều tra, ngày 4 tháng 1, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ Giang Xeo Mìn, trú tại huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai, thu giữ một bánh heroin.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ đối tượng Trần Vũ Đạt, trú tại Sóc Trăng, để điều tra về hành vi đuổi đánh nhau làm hai người thương vong.
Vào đêm 3 tháng 1, Đạt đi xe máy cùng hai đối tượng chưa rõ lai lịch đuổi đánh hai thanh niên tên Long và Hoàng Anh.
Khi đến đoạn đường Nguyễn Văn Tiết, phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một thì xe của Long lao vào gốc cây bên đường khiến Long tử vong.
Lúc này nhóm của Đạt đi đến đánh Hoàng Anh, riêng Đạt đã dùng dao đâm vào người khiến nạn nhân bị thương.
Hiện lực lượng công an đã truy xét bắt giữ được đối tượng Đạt và tiếp tục truy tìm hai đối tượng còn lại để điều tra làm rõ vụ việc.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vào chiều nay đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Vanh Liết, còn gọi là Nguyễn Văn Liệt.
Trú tại tỉnh Tà Keo, Vương quốc Campuchia về các tội vận chuyển trái phép chất ma túy và vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, tháng 3 năm 2022, Liết quen biết và được đối tượng tên Tý không rõ lai lịch gợi ý thuê vận chuyển ma túy từ Campuchia về Việt Nam.
Ngày 5 tháng 3, Liết gặp Tý nhận 2 kg methamphetamine và một khẩu súng quân dụng loại K54 cùng 5 viên đạn.
Sau đó đối tượng đi bộ qua biên giới Việt Nam, tuy nhiên đến huyện An Phú, tỉnh An Giang thì bị bắt giữ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Vanh Liết tù trung thân về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
5 năm tù về tội vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng, tổng hợp hình phạt là tù trung thân.
Tại tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Tân Châu chủ trì phối hợp với Công an huyện Tân Biên, Phòng Kỹ thuật Nghiệp vụ Công an tỉnh.
Đồn biên phòng Tràng Riệc vừa triệt phá đường dây tàng trữ buôn bán vận chuyển pháo nổ trái phép, vật chứng thu giữ là hơn 430 kg pháo các loại. Cụ thể.
Sáng sớm nay tại xã Tân Lập, huyện Tân Biên, lực lượng chức năng bắt quả tang Lê Nam Thiên, trú tại tỉnh Đồng Nai, điều khiển xe ô tô.
Chở theo Phạm Văn Nghĩa trú tại tp Hcm, trên xe đang vận chuyển 250 hộp pháo các loại có khối lượng là 412 kg.
Mở rộng điều tra, công an huyện Tân Châu bắt khẩn cấp thêm hai vợ chồng Lê Thị Bích Vân và Nguyễn Văn Ly, trú tại huyện Tân Châu, thu giữ thêm 21,5 kg pháo nổ.
Vân khai nhận mua số pháo trên từ một người đàn ông ở Campuchia về bán lại cho một người ở tp hcm với số tiền là 86 triệu đồng.
Một vụ vận chuyển mua bán đường cát số lượng lớn cũng vừa được Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Yên phát hiện.
Lực lượng công an phát hiện xe ô tô tải do Nguyễn Trung Thi trú tại huyện Tuy An điều khiển có biểu hiện nghi vấn nên dừng xe kiểm tra.
Qua đó phát hiện trên xe có 3 tấn đường cát trắng không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Nước ngoài sản xuất nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam.
Cùng ngày, lực lượng chức năng kiểm tra cơ sở kinh doanh của bà Trần Thị Hạnh ở phường 4 thành phố Tuy Hòa.
Đã phát hiện 1 tấn đường cát vàng do Thái Lan sản xuất, không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Bản tin nhanh tối nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.